Công an huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên vừa triệt phá thành công chuyên án ma túy và bắt giữ một đối tượng, thu 2 bánh heroin, 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào hồi 12 h ngày 5 tháng 6 tại khu vực cánh đồng bản Na Ngum, xã Thanh Yên, huyện Điện Biên.
Công an huyện Điện Biên đã phát hiện và bắt quả tang Tòng Văn Hoa, sinh năm 1950, người địa phương.
Đang vận chuyển ma túy, thu hai bánh heroin, 6 viên ma túy tổng hợp, một xe máy.
Số ma túy trên được Hoa cất giấu vào trong bình phun thuốc trừ sâu.
Hoa là đối tượng đã có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào hồi 10 h 50 phút cùng ngày, Công an huyện Điện Biên cũng đã phát hiện bắt giữ đối tượng Lường Thị Biêng.
Chú bản Co Trai, xã Thanh An, huyện Điện Biên có hành vi mua bán trái phép chất ma túy, thu 92 gói nhỏ heroin khối lượng 6,3 gram.
Biêng khai nhận sử dụng số ma túy trên để bán kiếm lời.